Liên Hợp Quốc và nhiều nước đã lên án vụ tấn công của lực lượng Houthi vào tàu chở hàng.
True Confidence đang đi qua vịnh Aden, khiến cho ba thành viên thủy thủ đoàn đã thiệt mạng.
Trong đó có một người Việt Nam và hai người Philippines.
Đồng thời kêu gọi lực lượng Houthi chấm dứt các hành động như vậy.
Liên Hợp Quốc kêu gọi lực lượng Houthi chấm dứt mọi cuộc tấn công nhằm vào tàu bè quốc tế.
Tại Biển Đỏ, đồng thời bày tỏ quan ngại sâu sắc về các cuộc tấn công đang tiếp diễn.
Trong khi phía Mỹ cho biết vẫn tiếp tục theo dõi những hoạt động của lực lượng Houthi trên Biển Đỏ.
Vốn bỏ qua sự an toàn của thường dân vô tội. Đại sứ quán Anh tại Yemen kêu gọi Houthi chấm dứt.
Các cuộc tấn công nhằm vào tàu thương mại quốc tế đi lại trên Biển Đỏ.
Bộ Ngoại giao Philippines đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân của hai thủy thủ của nước này.
Thiệt mạng trong vụ tấn công, đồng thời kêu gọi tiếp tục nỗ lực ngoại giao để giảm căng thẳng.
Và giải quyết nguyên nhân của cuộc xung đột hiện nay tại Trung Đông.
Hiện Hải quân Ấn Độ đưa toàn bộ những thành viên còn lại của thủy thủ đoàn.
Thuộc con tàu chở hàng True Confidence được giải cứu tới Djibouti.